Để nâng cao ý thức về việc không sử dụng chất có cồn khi tham gia giao thông của người dân.
Lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã tăng cường kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn vi phạm và tìm cách đối phó gây khó khăn cho lực lượng thực thi công vụ.
Xuống xe rắt bộ, năn nỉ, gọi điện thoại cầu cứu, chửi bới, thậm chí bỏ cả phương tiện.
Đó là những hành vi rất hay diễn ra khi mà lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra nồng độ cồn.
Đối với những vị khách vừa đi ra từ các nhà hàng quán nhậu.
Chỉ trong hơn 30 phút mà lực lượng chức năng công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã phải lập biên bản xử phạt hơn 20 trường hợp, tạm giữ hàng chục phương tiện mô tô xe máy.
Vì lỗi vi phạm nồng độ cồn vượt mức cho phép 0,25 mg trên một lít khí thở.
Ông đi xe máy về sợ ông tai nạn. Nên em mới kêu thôi em chở anh về, tuy nhà em xa nhưng mà thôi em chở anh về rồi có gì em đi đường tắt em về nhà cho nó gần hơn. Chứ còn em muốn mấy ly thôi, còn ông đi thì ông muốn nhiều rồi. Uống mấy ly, mấy ly. Tính ra là được 3 ly chứ mấy, 3 ly nhỏ nhỏ nhỏ này. Hành vi điều khiển phương tiện xe mô tô, xe gắn máy khi tham gia giao thông mà trong máu hoặc trong khí thở.
Có nồng độ cồn vượt mức cho phép đã được quy định và chế tài xử phạt tại khoản 8 điều 8 của Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Tuy nhiên, qua việc thiếu ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ của một bộ phận người dân hiện nay.
Có thể thấy, lực lượng chức năng sẽ phải gặp rất nhiều khó khăn khi thực thi nhiệm vụ. Xuất phát từ cái văn hóa, cái thói quen người Việt Nam á, thì các cái tiệc đám cưới, thôi nôi hay là nhiều cái tiệc khác thì người dân vẫn có cái thói quen sử dụng nhiều rượu.
Ngoài việc xử lý vi phạm của lực lượng chức năng, thì để chắc chắn giảm số vụ vi phạm.
Chính mỗi người dân cần phải thay đổi thói quen sử dụng rượu bia của mình.
Và tuyệt đối không điều khiển phương tiện.